Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục, giao thông và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Nguyễn Thị Thẩm ở tỉnh Bắc Giang, Nguyễn Đình Dũng ở thành phố Hà Nội, Trần Huy Lự ở tỉnh Bắc Ninh, Hoàng Văn Lợi, tỉnh Thái Nguyên có đơn khiếu nại về nhà đất.
Khán giả Vũ Hữu Nghĩa ở tỉnh Lào Cai có đơn khiếu nại về bản án.
Khán giả Đặng Thị Ngọc Bích, Tô Thị Phượng, Nguyễn Thị Kim Oanh ở thành phố Hà Nội, Nguyễn Xuân Chiến, Nguyễn Xuân Điều, Lê Văn Khuê, tỉnh Nam Định, Lê Sĩ Thoại, Trần Thị Hương, Nguyễn Văn Thanh, tỉnh Ninh Bình có đơn tố cáo sai phạm của cán bộ.
Trong tuần đã có 9 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Thanh tra Bộ Tài nguyên và Môi trường, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương, Ủy ban Nhân dân quận Long Biên, Ủy ban Nhân dân huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội, Sở Tài nguyên và Môi trường Bắc Giang, Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh An Giang, Công an thành phố Hà Nội.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Để trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Xin chào luật sư Chu Đông, cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Chào chị Diệp Vân, chào khán giả truyền hình.
Thưa luật sư, bố của bà Dương Thị Hồng Hạnh ở thành phố Hà Nội là liệt sĩ Dương Văn Đức hy sinh tại chiến trường miền Nam.
Phần mộ đã được quy tập về nghĩa trang Long An, bà Hạnh là con gái duy nhất.
Mẹ bà đã tái giá và chồng của bà Hạnh vào thăm viếng mộ bố của bà.
Bà Hạnh hỏi, bà Hạnh, mẹ của bà và chồng của bà có được thanh toán tiền đi lại không?
Số tiền cụ thể là bao nhiêu, thưa luật sư?
Câu hỏi của bà Hạnh được quy định tại Điều 64 Nghị định số 31 2013 NĐ-CP ngày 9 tháng 4 năm 2013 của Chính phủ.
Quy định chi tiết hướng dẫn thi hành một số điều của pháp lệnh ưu đãi người có công.
Tại khoản 3, điều 17 Thông tư liên tịch.
Số 13/2014 của Bộ Lao động Thương binh Xã hội và Bộ Tài chính ngày 3 tháng 6 năm 2014 hướng dẫn chế độ điều dưỡng phục hồi sức khỏe, cấp phương tiện trợ giúp dụng cụ chỉnh hình đối với người có công với cách mạng và thân nhân, quản lý các công trình ghi công liệt sĩ, quy định nội dung và mức hỗ trợ.
Hỗ trợ tiền đi lại và tiền ăn theo khoảng cách từ nơi cấp giấy giới thiệu đến nghĩa trang có mộ liệt sĩ.
Hoặc địa phương nơi liệt sĩ hy sinh.
Mức hỗ trợ mỗi năm một lần đi lại viếng đối với một liệt sĩ như sau.
Khoảng cách dưới 100 km, mức hỗ trợ là 150.000 đồng trên một người.
Từ 100 km đến dưới 300 km, mức hỗ trợ là 300.000 đồng một người.
Từ khoảng cách 300 km đến dưới 500 km, mức hỗ trợ là 500.000 đồng một người.
Từ 500 km đến dưới 1.000 km, mức hỗ trợ là 800.000 đồng một người.
Từ 1.000 km đến dưới 1.500 km, mức hỗ trợ là 1.100.000 đồng một người.
Từ 1.500 km đến dưới 2.000 km, mức hỗ trợ là 1.500.000 đồng một người.
Từ 2.000 km trở lên, mức hỗ trợ là 1.700.000 đồng một người.
Trường hợp của bà.
Đề nghị bà liên hệ với Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Nơi đang quản lý hồ sơ gốc của liệt sĩ để được xem xét, trả lời theo thẩm quyền.
Thưa luật sư, bố đẻ của bà Nguyễn Thị Thanh Thảo ở tỉnh Phú Thọ.
Nhập ngũ tháng 1 năm 1956 tại quân khu Việt Bắc.
Tháng 9 năm 1965, bố bà được cử đi làm chuyên gia quân sự tại Lào.
Đến tháng 4 năm 1973, về nước và học tại Học viện Quân sự.
Tháng 5 năm 1991, bố bà Thảo nghỉ chế độ hưu trí với quân hàm đại tá.
Đơn vị trước khi nghỉ là Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng.
Bố bà từ trần vào tháng 5 năm 1995.
Bà Thảo hỏi, trường hợp của bố bà phải xin xác nhận công tác tại Lào.
Ở cơ quan nào, về thời gian công tác.
Theo trình bày, bố của bà Nguyễn Thị Thanh Thảo trước khi nghỉ hưu là đại tá.
Thuộc Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng.
Do vậy, đề nghị bà Thảo.
Liên hệ với Cục Chính trị Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng.
Để được xem xét xác nhận theo thẩm quyền.
Công ty cổ phần Oilgastech dự kiến đầu tư hệ thống phát điện.
Để bán điện duy nhất cho một khách hàng với công suất là 7 MW.
Nhu cầu điện của khách hàng 10 MW.
Hệ thống của công ty có đấu nối với lưới điện phân phối.
Nhưng chỉ đồng bộ và không bán điện lên lưới.
Phần điện thiếu là 3 MW.
Còn lại khách hàng sẽ mua từ điện lưới.
Công ty cổ phần Oilgatex hỏi.
Công ty có phải xin giấy phép phát điện hay không, thưa luật sư?
Căn cứ quy định về trường hợp miễn trừ giấy phép.
Trong hoạt động điện lực tại Điều 34 Luật Điện lực.
Căn cứ hướng dẫn các trường hợp miễn trừ giấy phép.
Hoạt động điện lực tại khoản 2 điều 3 thông tư số 12.
ngày ba mươi một tháng bảy hai nghìn mười bảy
Và tại khoản 2 điều 3 thông tư số 36.
Ngày 16 tháng 10 năm 2018.
Của Bộ trưởng Bộ Công Thương.
quy định về trường hợp miễn trừ giấy phép
Trình tự thủ tục cấp thu hồi giấy phép.
Hoạt động điện lực.
Dự án nhà máy điện.
Nêu trong kiến nghị của công ty cổ phần Oilgastech.
Sẽ thực hiện hoạt động phát điện.
Để bán điện cho các tổ chức cá nhân khác.
Với mức công suất trên 1 MW.
Nên không thuộc trường hợp miễn trừ giấy phép.
Hoạt động điện lực.
Trước khi đi vào vận hành thương mại.
Chủ đầu tư dự án.
Cần chuẩn bị đầy đủ.

chủ hồ sơ theo quy định
Tại điều 7 thông tư số 36.
Và đáp ứng điều kiện.
Quy định tại điều 20.
Nghị định số 1.
ngày hai mươi một tháng mười năm hai nghìn mười ba
Của chính phủ.
Gửi hồ sơ đến cơ quan.
Có thẩm quyền để được cấp giấy phép.
Theo quy định.
Trong tuần, hộp thư truyền hình nhân dân.
Nhận được nhiều clip của khán giả bạn xem truyền hình.
Phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày.
Mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung.
Tổ biên tập chương trình hộp thư truyền hình.
Đã trình phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đồng thời trình Ban Giám đốc Truyền hình Nhân dân.
Có công văn gửi các cơ quan chức năng liên quan vào cuộc.
Để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây mời quý vị và các bạn xem nội dung chi tiết.
Đây là tuyến đường cao tốc Hà Nội - Ninh Bình.
Nhiều chủ phương tiện tham gia giao thông vào buổi tối phản ánh.
Về việc nhiều xe tải lắp đèn pha chiếu hậu.
Gây lóa mắt các tài xế điều khiển phương tiện phía sau cùng chiều.
Hạn chế tầm quan sát.
Gây nguy hiểm khi tham gia giao thông.
Đặc biệt là trên những cung đường cao tốc.
Như khán giả phản ánh. Còn đây là các công trình xây dựng trái phép tồn tại nhiều tháng.